Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội, điểm chuẩn vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập không chuyên vừa được công bố.
Tuy nhiên, tình trạng chênh lệch điểm chuẩn giữa các trường ở các khu vực khác nhau là rất lớn.
Có những trường điểm chuẩn tuyển ở mức là trên 50 điểm, thế nhưng có những trường điểm chuẩn chỉ ở khoảng 18 điểm.
Vấn đề này đang được đông đảo cư dân mạng và các nhà giáo dục bình luận phân tích rất nhiều trên không gian mạng.
Vậy nguyên nhân của tình trạng này là gì và quan điểm của cư dân mạng ra sao về vấn đề này?
Cùng đến với tiểu mục cư dân mạng của ngày hôm nay. Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa công bố điểm chuẩn vào lớp 10 của 115 trường trung học phổ thông công lập không chuyên. Rất nhiều các bậc phụ huynh và các em học sinh sẽ vui mừng vì đạt được kết quả như mong muốn, vào được các trường theo đúng nguyện.
Vọng. Tuy nhiên, điều mà cư dân mạng băn khoăn là tại sao có sự chênh lệch điểm chuẩn vào lớp 10 rất lớn tại thủ đô Hà Nội. Được biết, điểm xét tuyển sẽ được tính bằng tổng điểm toán và ngữ văn nhân hệ số 2 cộng với điểm ngoại ngữ, lịch sử và điểm ưu tiên.
Nếu chỉ tính điểm thi, thí sinh có thể giành tối đa 60 điểm.
Từ thông tin điểm chuẩn tuyển sinh vào các trường cho thấy, có những trường lấy điểm chuẩn trên 50 điểm.
Nhưng có những trường lấy điểm chuẩn chỉ khoảng 18 điểm, trung bình chỉ 3 điểm mỗi môn.
Sự chênh lệch điểm chuẩn như vậy là do nguyên nhân nào?
Phải chăng điều này phản ánh sự chênh lệch giữa thành phố và nông thôn trong đầu tư cho giáo dục?
Chất lượng giáo dục phụ thuộc vào nhiều yếu tố, trong đó.
Bản thân học sinh và môi trường giáo dục là yếu tố quyết định.
Giáo viên ở những khu vực trung tâm có chất lượng hơn ở những nơi vùng sâu vùng xa.
Vấn đề đặt ra là nâng cao chất lượng giáo viên ở các khu vực mà thôi.
Liên quan tới vấn đề điểm chuẩn lớp 10 công lập ở Hà Nội.
Chênh lệch quá lớn giữa trường thuộc quận trung tâm, vùng ven và nông thôn.
Ông Nguyễn Quốc Bình, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lê Quý Đôn cho rằng.
Nguyên nhân đầu tiên là chất lượng đội ngũ giáo viên.
Hà Nội rất chú trọng nâng cao trình độ giáo viên, nhưng chất lượng chưa đồng đều.
Đặc biệt là vùng khó khăn về kinh tế xã hội.
Chia sẻ trên báo mạng, nhiều nhà giáo cho rằng nguyên nhân chính dẫn tới tình trạng này.
Đó là do chất lượng đội ngũ giáo viên chênh lệch, điều kiện cơ sở vật chất.
Môi trường học tập ở một số huyện còn khó khăn.
Bên cạnh đó, do đời sống khó khăn, phụ huynh chưa chăm lo quan tâm đến việc học tập của con em.
Nguyên nhân do đời sống khó khăn.
Phụ huynh chưa chăm lo quan tâm đến việc học tập của con em, theo tôi là quyết định.
Chăm lo phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đời sống của người dân được nâng lên.
Thì chất lượng giáo dục một cách tự nhiên cũng sẽ nâng theo.
Trong cùng thành phố mà có sự chênh lệch như vậy là không ổn.
Đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo cần có giải pháp giải quyết vấn đề này.
Để tình trạng này tái diễn nhiều năm như vậy sao được?
Cũng phải thấy rằng tình trạng tranh lệch điểm chuẩn vào lớp 10 của Hà Nội diễn ra từ nhiều năm nay.
Theo nhiều cư dân mạng cho rằng.
Ở rất nhiều các địa phương khác.
Điều kiện kinh tế xã hội không bằng Hà Nội.
Nhưng điểm chuẩn cũng không có sự khác biệt lớn như vậy.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn tới tình trạng này và làm thế nào để giải quyết vấn đề này?
Đang đặt ra bài toán cần ngành giáo dục giải quyết.
Giáo dục là lĩnh vực đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển của không riêng mỗi tỉnh thành phố.
Mà nó quyết định sự phát triển của cả đất nước.
Do vậy, điều cư dân mạng mong muốn các cơ quan quản lý giáo dục.
Cần có sự tính toán cụ thể trong việc phân loại chất lượng học sinh.
Để định hướng giáo dục cho phù hợp, tránh sự lãng phí trong việc đầu tư cho giáo dục.
Bạn nghĩ gì về sự chênh lệch điểm chuẩn vào lớp 10 tại Hà Nội hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình.
a cộng truyền hình công an